Sau 28 ngày làm việc, kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 đã hoàn thành công việc của mình theo đúng kế hoạch đề ra.
Nhiều văn bản chính sách đã được thông qua, được xem xét cho ý kiến.
Nhiều vấn đề nóng gây bức xúc cho xã hội trên nhiều lĩnh vực đã được mổ xẻ phân tích trên nghị trường Quốc hội.
Điều này càng cho thấy niềm tin và kỳ vọng của cử tri vào các đại biểu của mình ngày càng được củng cố.
Mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi điểm lại những dấu ấn nổi bật của kỳ họp vừa qua.
Công thương, thông tin truyền thông, nội vụ. Các vấn đề về tuyển dụng, được mua mất giá, hàng giả hàng nhái đã nhận được sự chất vấn và trả lời thẳng thắn từ các đại biểu và các vị trưởng ngành.
Hiện nay cây tiêu ở Tây Nguyên thì mất cả mùa, mất cả giá và cây cà phê thì mất giá kéo dài và rất là sâu, hiện tại còn có 40.000 thôi.
Cái bất cập nhất hiện nay của Việt Nam là gì? Bất cập nhất là khâu chế biến và tổ chức thương mại.
Thì tới đây đúng là nếu không có chế biến vào.
Thì không thể nào dập được cái chuyện là hôm nay được để mai lại mất. Và thứ hai nữa, chúng ta phải chia sẻ là nền kinh tế thị trường thì tuân thủ theo thị trường.
Trong các thời gian vừa qua, như là trong các cái sản phẩm về thiết bị điện tử, rồi thì máy tính, rồi các cái sản phẩm của dệt may thì có những cái dấu hiệu để tranh thủ lợi dụng gian lận thương mại đã được phát hiện.
Và trên thực tế thì Bộ Công Thương đã có cái sự chủ động phối hợp và báo cáo với Chính phủ.
Đồng thời tiếp tục có chỉ đạo cho các bộ ngành để cùng phối hợp quản lý và xử lý những vấn đề này.
Sao lại xảy ra hiện tượng nhiều cán bộ công chức viên chức sai phạm đạo đức công vụ của một bộ phận không đáp ứng yêu cầu như vậy? Nguyên nhân và giải pháp thế nào để khắc phục trong thời gian tới?
Ở đây chúng ta làm rất nhiều quy trình, rất nhiều thủ tục, rất nhiều tiêu chuẩn, nhưng mà chúng ta chọn không đúng người, không hiểu được người, không hiểu được cán bộ.
Thậm chí trong vấn đề sai phạm cán bộ trong thời gian vừa qua, cái quản lý hồ sơ của cán bộ công chức khai không trung thực mà không phát hiện.
Trong bài phát biểu của mình trước Quốc hội.
Chính phủ cho rằng đất nước ta bên cạnh rất nhiều cơ hội mới cũng phải đối mặt với nhiều thách thức trong và ngoài nước.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng nhấn mạnh.
Thách thức lớn nhất của chúng ta chính là thiếu ý chí mạnh mẽ vươn lên và nguy cơ lớn nhất là không hành động vì sợ trách nhiệm.
Chúng ta cũng cần nghiêm túc nhìn nhận sâu sắc, toàn diện về kết quả tích cực có tính lịch sử và cả những hạn chế yếu kém, không được chủ quan để triển khai tốt hơn nữa trong giai đoạn sắp đến. Cũng.
Tại kỳ họp này, Quốc hội đã tiến hành công tác nhân sự, miễn nhiệm Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật của Quốc hội.
Phê chuẩn việc miễn nhiệm Bộ trưởng Bộ Y tế, bầu Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội và chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật của Quốc hội, việc hoàn thiện công tác nhân sự tại kỳ họp này.
Phát biểu tại phiên bế mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
phát biểu tại phiên bế mạc chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân nhấn mạnh
Tốt hơn nữa trọng trách của người đại biểu nhân dân. Kỳ họp Quốc hội cuối năm 2019 cuối cùng đã đi qua. Dấu ấn để lại trong lòng đại biểu và cử tri về kỳ họp này là khá ấn tượng.
Có thể vẫn còn đó những tồn tại, những vấn đề chưa được giải quyết rốt ráo, song về cơ bản, tiếng nói của cử tri và người đại diện cho họ đã hòa làm một, nhất trí đồng lòng về một nhà nước pháp quyền của dân, do dân, vì dân.
Dân chủ càng ngày càng mở rộng và tiếng nói của Quốc hội, cái chất lượng.
Góp ý cho các đạo luật cũng như các giải quyết các vấn đề xã hội là tốt hơn.
Cử tri mong muốn là sau kỳ họp thứ 8 này thì chính phủ những vấn đề mà cử tri nêu ra, đại biểu Quốc hội nêu ra thì chính phủ tiếp thu và rà soát lại những nhiệm vụ giải quyết tồn đọng của 2019 và cũng là đặt vấn đề để bước sang 2020.
Kỳ họp này là một cái kỳ họp dài và trong đó có rất là nhiều cái nội dung hết sức là quan trọng.
Tôi cho rằng có nhiều cái nội dung nó sẽ là nền tảng.
Cho cái việc xây dựng pháp luật, thực thi pháp luật không chỉ là trong những cái năm còn lại của cái nhiệm kỳ này mà nó sẽ là nền tảng để trong cái giai đoạn tới, cùng với những cái thời cơ, những cái thuận lợi, những thách thức, những cái yêu cầu nhiệm vụ mới thì chúng ta sẽ có một cái nền tảng pháp luật ổn định để chúng ta yên tâm trong việc mà phát triển đất nước trong giai đoạn tới.